Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vừa yêu cầu làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc va chạm hai máy bay Bamboo Airways.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày hôm qua.
Để phòng tránh không xảy ra các vụ việc tương tự, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho hành khách.
Người lao động và tài sản trong hoạt động vận tải hàng không.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng và các đơn vị liên quan khẩn trương xác minh rõ nguyên nhân, trách nhiệm.
Của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra, chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn.
Của các hãng hàng không, cảng hàng không và các đơn vị cung ứng dịch vụ mặt đất trong cả nước.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp trong ngành hàng không.
Tuân thủ các quy định về bảo đảm an toàn trong hoạt động khai thác tàu bay, phương tiện.
Thiết bị, cơ sở vật chất và hạ tầng có liên quan, đáp ứng nhu cầu vận chuyển hành khách.
Hàng hóa, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tiếp tục hoàn thiện.
Các quy định quy trình về bảo đảm an toàn trong quá trình vận hành khai thác tàu bay và cảng hàng không.
Liên quan đến vụ việc, theo thông tin chính thức từ Cục Hàng không Việt Nam.
Những nhân viên có liên quan đến sự cố va chạm tàu bay tại sân bay Nội Bài vào ngày 2 tháng 11.
Đã bị tạm đình chỉ công việc. Cục Hàng không Việt Nam đang chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ra soát quy trình kéo đẩy máy bay và xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.